Tại vị trí hầm chui Điện Biên Phủ, Nguyễn Tri Phương, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra hiện tượng ngập nước ở đường hầm hướng vào trung tâm thành phố.
Theo ghi nhận của phóng viên vào lúc 7 giờ sáng, lượng nước từ dưới ùn lên mặt đường qua lỗ thoát nước.
Nước có màu vàng đục, chỗ sâu nhất khoảng gần 40 cm.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường tìm hiểu nguyên nhân.
Được biết, đây là công trình mới được đưa vào sử dụng nhân dịp chào mừng tuần lễ cấp cao APEC năm hai nghìn.
Công trình có tổng vốn đầu tư 118 tỷ đồng, hoàn thành vượt kế hoạch trước 2 tháng.
Đây là lần đầu tiên hầm chui xảy ra sự cố ngập nước kể từ khi đi vào sử dụng.